Trong bối cảnh chăn nuôi heo vừa mới bước ra khỏi cơn khủng hoảng, người dân đang đẩy mạnh phát triển chăn nuôi.
Thì bệnh dịch tả lợn châu Phi đang là mối nguy hiểm rất lớn.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tăng cường công tác theo dõi, giám sát đàn lợn tại địa phương.
Dịch tả heo châu Phi là bệnh truyền nhiễm nguy hiểm do virus gây ra.
Virus này lây nhiễm qua hai cách, trực tiếp từ heo qua heo và gián tiếp do qua thực phẩm, nước uống, phân heo.
Con người mang mầm bệnh vào trại nuôi, đặc biệt thịt heo nhiễm virus này có thể tồn tại trong môi trường lên đến 5 năm.
Tuy nhiên, dù vô cùng nguy hiểm cho heo nhưng virus này hoàn toàn bị tiêu diệt ở nhiệt độ 60 độ C và không lây nhiễm cho con người.
Loại virus dịch tả heo châu Phi này thì có 22 chủng loại gen. Để tìm một loại vaccine phù hợp thì rất là khó.
Bởi vì mỗi một chủng loại gen phải có một vaccine, do đó các nhà khoa học chưa tìm ra được biện pháp nào để điều chế vaccine.
Theo ngành chức năng, hiện nay dịch tả heo châu Phi.
Chưa nằm trong mục được nhà nước hỗ trợ đền bù khi xảy ra thiệt hại như các loại dịch hại khác.
Theo Nghị định 02, nếu xảy ra dịch tả heo châu Phi thì đây sẽ là rào cản để khoanh vùng dập dịch.
Cũng theo các chuyên gia thú y, dịch tả heo châu Phi hiện chưa có vaccine phòng bệnh và chưa có giải pháp điều trị, do vậy phòng bệnh là chủ yếu.
Có lây bệnh ở trên heo thôi. Vì vậy cho nên là về mặt nguy hại cho con người thì là cái con virus này nó sẽ không có lây cho người.
Nhưng mà chúng ta cần phải tiêu hủy cái.
Con heo bị bệnh hay là cái thịt heo mà lấy từ cái con heo bệnh.
Lý do là bởi vì trong cái quá trình mình lấy cái thịt heo đó và chúng ta chế biến thịt heo đó và vận chuyển cái thịt heo đó ở trên đường rồi về tới nhà của mình.
Thì mình sẽ làm lây lan ra cái con virus này rất là nhiều.
Như vậy thì nó nguy hại cho bà con chăn nuôi trong cái vùng đó.
Trước tình hình đó, cuối tháng 8 vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có công điện khẩn gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh.
Thành trực thuộc Trung ương yêu cầu tăng cường công tác theo dõi, giám sát đàn heo tại địa phương.
Nếu phát hiện triệu chứng bệnh, cần lấy mẫu gửi đi xét nghiệm xác định tác nhân gây bệnh, tuyên truyền vận động người dân không buôn bán, vận chuyển heo và sản phẩm của heo.
Nhập lậu vào trong nước tiêu thụ để hạn chế phát sinh và lây lan dịch bệnh.